Tích rừng trồng đã thanh lý, do đó không có thiệt hại về rừng. Ngay sau khi xảy ra vụ cháy, các lực lượng chức năng của thị xã Ninh.